Bình thường là coi như nó là củ khoai mài ấy, thì ta khi được bào chế rồi được chiết xuất.
Thì nó đem lại những cái giá trị dinh dưỡng rất là cao trong cái quá trình coi như là về các bệnh lý của đường tiêu hóa.
Tuy nhiên là về mặt các vị thuốc, ví dụ như có mấy vị thuốc để ví dụ như là những vị thuốc mà điều trị giảm đau.
Vì khi bệnh nhân đứng đau mà uống vào nó là có thể bớt đau ngay.
Ví dụ đơn giản nhất là một chút gừng. Đấy, là một chút gừng.
Rồi ví dụ như là một chút nữa là cái gì cao khá hơn một chút, ví dụ như một vị như mộc hương.
Chứ đừng đau như thế chỉ ăn một chút là coi như nó sẽ bị là giảm đau ngay.
Hoặc là ví dụ một chút quế như ông chí vừa nói vì có những quế chúng ta có những quế rất là tốt.
Ví như là quế ở Yên Bái hoặc là quế ở Thanh Hóa hay là quế ở Trà My, Quảng Nam.
Đó là coi như là những cái nơi vùng quế rất nổi tiếng để chúng ta có thể là dùng để mà vừa ăn.
Ấm cái dạ dày là vừa coi như là thơm là vừa có thể tác dụng giảm đau.
Còn những cái bài thuốc thì có rất nhiều cái bài thuốc để điều trị.
Và đặc biệt là hoặc là ví dụ đang đau mà uống một vị thuốc mà chúng ta uống vào không hiệu quả ngay.
Đó là cái mai con mực, con mực ống mà thường thường ta vẫn ăn bình thường.
Nhưng mà cái mai nó là một cái thứ mà trong đấy thì bây giờ khoa học mình biết nó là hydroxit nhôm rồi.
Nhưng mà coi như là ở đây rồi khi uống vào thì trong đông y.
Thì cũng biết sử dụng cái bài thuốc đấy để mà dùng thuốc để điều trị bệnh lý dạ dày.
Đấy, cũng như ví dụ như là một vị thuốc là ví dụ như là cái trong cái dạ dày.
Tức là trong cái mề của con gà thì nó có một cái vị thuốc để mà để điều trị.
Thì cái này coi như là đông y chúng ta thường xuyên chúng ta gặp.
Chúng ta mở mổ con gà ra, có cái dạ dày cắt ra, có cái màng để màng.
Để điều trị cái việc này, về cái điều trị cái bệnh lý này.
Thì thần kinh khi mà đau thì chúng tôi sử dụng để cho như cái là cho cái kích thích.
Cái lành vết loét rất là tốt.
Hoặc là ví dụ như các vị thuốc như hiện nay chúng tôi dùng.
Ví dụ như là đang loét mà uống vào thì có thể nguy cơ giảm loét ngay.
Ví dụ như là một vị thuốc là đó là huyền sâm chẳng hạn.
Thì khi đó là những cái giảm bớt cái kích thích.
Các cái vị mà bệnh nhân bớt đau và uống vào.
Thì có một thời gian độ khoảng vài ba tuần thì cái vết loét.
Quá trình liền vết loét rất là nhanh.
Đó là những vấn đề mà chúng ta gặp thường ngày.
Còn ví dụ như là những vị thuốc có tính chất ấm để rồi giảm đau.
Ví dụ như là thảo quả.
Việt Nam chúng ta một thảo quả rất nổi tiếng.
Rồi hoặc là những cái thức ăn dưỡng chất gia vị như là riềng chẳng hạn. Đấy.
Nhất là gừng nướng lên một chút thì có thể là uống vô để mà coi như là xử lý.
Vì đang đau uống bớt.
Cho nên những cái vị thuốc đông y thường xuyên của chúng ta.
Xung quanh chúng ta thôi. Mà cái.
Nếu chúng ta biết dùng các thầy thuốc đông y.
Sẽ giúp cho bệnh nhân dùng đúng cách.
Thì phải nói đem lại những cái giá trị rất là tốt.
Trong cái quá trình mà điều trị bệnh lý dạ dày của họ.
Nhất là những người giai đoạn cuối đau dạ dày.
Mà kết hợp thêm một cái bệnh lý nữa là.
Quá trình tiêu hóa của họ rất là kém.
Họ ăn vô họ là cái bụng lên hơi trướng lên.
Trứng căng lên, rất là nê trệ, rất là khó tiêu.
Những cái bệnh lý, những cái thể như thế thì Đông y.
Phải nói điều trị rất là hiệu quả.
Hoặc là những giai đoạn những người bị đau dạ dày mà họ.
Đến giai đoạn muộn là dạ dày bắt đầu giãn ra rồi.
Giãn ra rồi.
Rồi thậm chí có như là những cái bệnh lý ví dụ như giáo sư Hồng nói.
Là những cái vấn đề co thắt môn vị.
Người bệnh có thể nôn mửa thường xuyên.
Tất cả những cái bệnh lý mà để cái giai đoạn.
Giai đoạn điểm mạnh cái dạ dày lên.
Để giúp co giảm bớt cái giãn cái dạ dày.
Thì những bệnh lý này, giai đoạn này, Đông y chúng tôi.
Điều trị bằng dùng cái phương pháp gọi là phương pháp đông y gọi là phương pháp bổ.
Dùng các vị thuốc bổ để điều trị cái dạ dày.
Thì nó rất là hiệu quả.
Dạ vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đậu Xuân Cảnh.
Với những chia sẻ vừa rồi.
Từ đầu chương trình đến giờ thì chúng ta đang nói.
Rất nhiều những thông tin về bệnh viêm loét dạ dày.
Cũng như là những triệu chứng và nguyên nhân.
Tuy nhiên để mà phát hiện ra được là một người bệnh.
Có bị bệnh lý về viêm loét dạ dày hay không.
Thì các bác sĩ hiện nay với y học thì chúng ta hay thấy.
Có một cái phương pháp đó là nội soi, đúng không ạ?
Nội soi dạ dày.